Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, tính đến chiều ngày 18 tháng 6 có hơn 1.500 trường hợp mắc bệnh.
Phát hiện tại thành phố Hồ Chí Minh được Bộ Y tế công bố.
Trong đó thì gần 1.300 ca nhiễm trong cộng đồng, 243 trường hợp nhập cảnh.
Và 4 trường hợp lây trong khu cách ly.
Và từ 18 h chiều ngày 17 tháng 6 đến 6 h ngày 18 tháng 6, toàn thành phố ghi nhận.
Thêm 60 ca nhiễm mới, trong đó 55 ca đã được cách ly từ trước.
Trong 60 trường hợp mới phát hiện thì có 55 trường hợp đã được cách ly từ trước.
Trong đó có đến 24 trường hợp đã từng có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2.
Năm trường hợp đang điều tra dịch tễ, các chuỗi lây nhiễm đang được thành phố giám sát kiểm soát chặt.
Cụ thể, 55 trường hợp nhiễm mới đã được cách ly hoặc nằm trong khu vực phong tỏa từ trước bao gồm.
Là tiếp xúc gần với các bệnh nhân đã được công bố trước đó.
Trường hợp liên quan đến điểm nhóm Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng. Riêng.
Năm trường hợp đang điều tra dịch tễ được phát hiện qua sàng lọc tại quận Bình Tân.
Cũng trong chiều nay, Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tp hcm phát đi.
Thông báo tìm người từng đến giao dịch tại năm cửa hàng thuộc hệ thống H Nam Mobile gồm.
Trần Quang Khải, phường Tân Định, quận 1, 148 Nguyễn Cư Trinh, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1.
Khánh Hội, phường 3, quận 4, 654 Lê Hồng Phong, phường 10, quận 10, 206.
Hoàng Văn Thụ, phường 4, quận Tân Bình.
Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tp hcm đề nghị những trường hợp từng đến giao dịch.
Tại năm cửa hàng H Nam Mobile trên, trong thời gian từ ngày 1 tháng 6 năm 2021 đến nay.
Thực hiện khai báo y tế tại địa phương nơi cư trú để được hướng dẫn giám sát.
Xét nghiệm covid mười chín, cách ly y tế theo quy định.
Trong chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín đợt 3 từ ngày 3 tháng 6 năm 2021.
Thành phố tiến hành tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín đợt ba.
Đến nay đã tiêm cho 21.706 người.
Các trường hợp có phản ứng sau tiêm đều được theo dõi, tất cả đều ổn định.
Tình hình hiện nay mầm bệnh đã âm thầm lây lan trong cộng đồng.
Các chuỗi lây mới phát hiện chủ yếu lây nhiễm qua các tiếp xúc gần tại nơi cư trú, nơi làm việc.
Do đó, để đạt hiệu quả kiểm soát dịch bệnh trong thời gian giãn cách xã hội.
Người dân cần tuân thủ đúng các quy định về giãn cách xã hội.
Hạn chế các tiếp xúc trực tiếp không cần thiết.
Hãy xem người đối diện với mình như là một F để thực hiện nghiêm các biện pháp phòng bệnh.
Theo thông điệp 5K của Bộ Y tế.